Từ ngày 2 tháng 4 đến ngày 26 tháng 4 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 35.
Do Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú chủ trì.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận về dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải, dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy.
Quân chủng Hải quân, Bộ Quốc phòng, cũng như xem xét thi hành kỷ luật đối với một số đồng chí.
Có thể thấy, kết luận lần này càng khẳng định thêm tinh thần không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ trong xử lý cán bộ của Đảng ta.
Chúng ta hãy cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Khánh Thư cùng với khách mời.
Xin mời chị Khánh Thư.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hoàng Trang.
Thưa quý vị và các bạn, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã từng nói.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ trong xử lý cán bộ.
Năm 2018, nhiều cán bộ cấp cao, kể cả cán bộ nghỉ hưu, cán bộ trong các cơ quan bảo vệ thực thi pháp luật.
Sĩ quan cấp tướng thuộc các lực lượng vũ trang đã bị xử lý.
Qua đó bảo vệ được tính nghiêm minh của kỷ luật Đảng, sự thượng tôn pháp luật của nhà nước.
Sự trong sạch, vững mạnh và uy tín của Đảng và ý nguyện của nhân dân.
Kết luận thứ 35 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương càng cho thấy rõ quyết tâm này của Đảng ta.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Công bố mới đây, Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm.
Trong thực hiện cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại một số doanh nghiệp thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, ngoài trách nhiệm của nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Đinh La Thăng.
Các ủy viên Ban cán sự Đảng, Thứ trưởng gồm đồng chí Nguyễn Hồng Trường, đồng chí Nguyễn Văn Công, đồng chí Nguyễn Ngọc Đông và đồng chí Nguyễn Nhật.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Đồng chí Vũ Văn Ninh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Có vi phạm khuyết điểm trong việc quyết định chủ trương thực hiện cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại một số doanh nghiệp thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng chí Phạm Viết Muôn, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Có vi phạm khuyết điểm trong việc tham mưu cho lãnh đạo chính phủ về chủ trương thực hiện cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại một số doanh nghiệp thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức Đảng có thẩm quyền xem xét, xử lý trách nhiệm đối với các tập thể cá nhân liên quan.
Về vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân, Bộ Quốc phòng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng đề nghị xem xét kỷ luật đối với Đô đốc Nguyễn Văn Hiến.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Phó Đô đốc Nguyễn Văn Tình, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy Quân chủng.
Đồng chí chuẩn đô đốc Lê Văn Đạo, nguyên Đảng ủy viên, nguyên Phó Tư lệnh Quân chủng.
Về những vi phạm khuyết điểm của quân chủng và trách nhiệm cá nhân trong công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng.
Cũng tại phiên họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành hình thức kỷ luật cảnh cáo.
Đối với Trung tướng Nguyễn Hoàng Thủy, Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân khu 9 và đồng chí Đại tá Trương Thanh Nam, Đảng ủy viên.
Cách chức tất cả các chức vụ đảng với Phó Tham mưu trưởng Quân khu 9, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Sư đoàn trưởng Sư đoàn 8 Quân khu 9 vì đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo quản lý, thiếu kiểm tra để xảy ra vi phạm khuyết điểm.
Trong công tác quản lý, sử dụng đất tại Sư đoàn 8, để nhiều tổ chức đảng và đảng viên liên quan bị xử lý kỷ luật.